Tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã có buổi tiếp bà Margaret Chan, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tại buổi tiếp, bà Margaret Chan đánh giá cao việc Quốc hội Việt Nam đã triển khai xây dựng nhiều văn bản pháp luật.
Như luật bảo vệ sức khỏe nhân dân, luật phòng chống HIV/AIDS, luật khám bệnh chữa bệnh, luật dược.
Tạo hành lang pháp lý hữu hiệu cho các hoạt động chăm sóc sức khỏe người dân.
Bà Margaret Chan cho rằng thời gian qua Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu trong việc chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Tuy nhiên, Việt Nam cần quan tâm nhiều hơn đến việc chăm sóc sức khỏe ban đầu, tăng cường đầu tư cho các trạm y tế tuyến xã.
Phường cũng như thường xuyên đào tạo đội ngũ bác sĩ.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới cũng khuyến nghị Việt Nam cần có quy định chặt chẽ.
Bảo đảm chất lượng và hiệu quả hoạt động của khu vực y tế tư nhân.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, đồng chí Tòng Thị Phóng cảm ơn Tổ chức Y tế Thế giới đã hợp tác chặt chẽ.
Và hỗ trợ hiệu quả cho ngành y tế Việt Nam trong nhiều lĩnh vực như phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Chuyển giao công nghệ kỹ thuật y tế, đào tạo cán bộ y tế của Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng cũng kiến nghị Tổ chức Y tế Thế giới tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chính phủ Việt Nam.
Trong việc kiểm soát bệnh tật và nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Đào tạo nâng cao năng lực cán bộ y tế, đặc biệt y tế tuyến dưới.
Cũng như tăng cường hợp tác giữa Tổ chức Y tế Thế giới và các cơ quan của Quốc hội.
Nhằm nâng cao chất lượng hoạt động lập pháp, giám sát về việc chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.